Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh miền Bắc trong hôm nay cũng như 1 đến 2 ngày tới hầu như ít có sự biến động.
Chiều tối có mưa vài nơi, ban ngày trời nắng nhiều, độ ẩm thấp, trưa chiều hơi hanh khô với nhiệt độ giao động từ 20 đến 33 độ.
Lưu xuống Trung Bộ, do các hình thế gây mưa đồng loạt suy yếu nên mưa rông có xu hướng giảm hẳn về diện và lượng.
Tuy nhiên, các khu vực từ Quảng Bình đến Phú Yên có thể vẫn xuất hiện mưa rào rải rác về chiều tối.
Nhiệt độ trưa chiều tại miền Trung đồng loạt quay trở lại ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Xa hơn ở phía Nam, đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 1 đến 2 ngày tới, do nhiễu động gió đông hoạt động kém hơn nên mưa tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có xu hướng giảm hẳn.
Còn về nhiệt độ hầu như không có biến đổi, với mức nhiệt tại Tây Nguyên giao động từ 19 đến 32 độ, khu vực Nam Bộ từ 23 đến 34 độ.
Trên Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội có mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng, gió nhẹ.